Dựng môi trường giáo dục an toàn. Những ngày qua, sự việc ba bảo mẫu tại cơ sở mầm non tư thục Mầm Xanh, thành phố Hồ Chí Minh.
Sử dụng nắp vung, bình nhựa, chổi lau nhà đánh đập các cháu nhỏ đang theo học tại đây.
Khiến nhiều người xót xa phẫn uất.
Hành vi tàn bạo phản giáo dục này đang thực hiện với thái độ thản nhiên, vô cảm.
Bởi chính những người có nhiệm vụ hàng ngày chăm sóc trẻ.
Trước đó cũng trong năm 2017, hàng loạt vụ bạo hành trẻ đã xảy ra.
Tại sao đã có nhiều quyết định xử phạt, thậm chí có bảo mẫu phải ngồi tù?
Mà nạn bạo hành trẻ mầm non vẫn chưa có dấu hiệu dừng lại.
Đó là câu hỏi đã và đang được đặt ra, đòi hỏi cả xã hội phải chung tay.
Xây dựng một môi trường giáo dục lành mạnh, an toàn cho trẻ.
Ung thư hiện là bệnh lý có tỷ lệ tử vong cao nhất, điều trị phức tạp và chi phí lớn.
Đáng lo ngại là số ca mắc mới ngày càng tăng cao và ước tính đến năm hai nghìn.
Có thể lên tới con số là 200.000 ca.
Đây cũng là nội dung được đề cập đến qua bài viết.
Ung thư tăng nhanh được đăng trên báo Thanh Niên số ra hôm nay.
Trước tình hình diễn tiến bệnh ung thư đang gia tăng.
Kỹ thuật điều trị là vấn đề được đặc biệt quan tâm.
Tuy nhiên hiện nay một xét nghiệm gen tìm ung thư tốn đến gần 20 triệu đồng.
Rồi các loại thuốc mới kèm theo giá rất cao.
Do vậy, thách thức nhất đối với điều trị ung thư là chi phí.
Theo tiến sĩ bác sĩ Phạm Xuân Dũng, giám đốc Bệnh viện Ung Biếu Tp Hcm cho biết.
Thêm chi phí chẩn đoán, điều trị bệnh nhân ung thư tăng cao.
Là gánh nặng cho bệnh nhân, gia đình và xã hội.
Những khó khăn thách thức này đòi hỏi phải có giải pháp.
Chiến lược mới trong công tác tầm soát, phát hiện và chẩn đoán điều trị ung thư.
Còn trên báo Lao động số ra hôm nay có bài viết.
Phác đồ điều trị ung thư ở Việt Nam đã lỗi thời.
Có bệnh thì vái tứ phương, nhưng lại có thông tin mắc ung thư không cần điều trị.
Một số trang mạng không chính thống đang lan truyền nhau các cách điều trị ung thư.
Điều đáng nói là trong các thông tin đưa ra lại khuyên người bệnh.
Đừng điều trị nếu bị ung thư.
Ung thư đừng vội phẫu thuật.
Khiến nhiều người bệnh hoang mang.
Tuy nhiên, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Văn Thuấn, Giám đốc Bệnh viện K Trung ương khẳng định.
Đây là những phát biểu không có cơ sở khoa học, đi ngược lại.
Nên tri thức khoa học y học đã được nghiên cứu tổng kết và kiểm chứng qua hàng trăm năm.
Tình trạng hỗn loạn, cãi cọ, giằng co căng thẳng đã diễn ra.
Tại trạm thu phí BOT Cai Lậy, quốc lộ 1 của tỉnh Tiền Giang.
Vào sáng ngày 30 tháng 11 khi trở lại hoạt động sau 3 tháng rưỡi tạm ngừng thu phí.
BOT Cai Lậy giằng co căng thẳng là bài viết được nhiều bạn đọc quan tâm trên báo Tuổi Trẻ. Ngày đầu thu phí trở lại sau 106 ngày tạm ngưng, BOT Cai Lậy đã trở thành điểm nóng khi vấp phải sự phản đối kịch liệt của giới tài xế.
Dù 9 giờ trạm này mới chính thức thu phí trở lại, nhưng từ sáng sớm thì chung quanh trạm thu phí, lực lượng bảo vệ trạm, cảnh sát giao thông, công an xã, công an huyện Cai Lậy túc trực dày đặc. Phương án chống tiền lẻ cũng đã được đặt ra, có làn chờ dành riêng cho tài xế trả tiền lẻ để không ảnh hưởng đến các làn đường khác. Tuy nhiên, tình trạng ùn ứ giao thông, tụ tập đông người tại trạm thu phí.
Vẫn xảy ra làm ảnh hưởng đến việc lưu thông của các phương tiện qua trạm.
Đây là nội dung được đề cập đến trên các báo Thanh Niên, Sài Gòn Giải Phóng.
Quý vị và các bạn quan tâm có thể tìm đọc trên các số báo ra hôm nay.
Trên nhiều số báo ra ngày hôm nay đều đưa thông tin.
Chiều ngày 30 tháng 11, Bộ Công Thương cho biết, Thủ tướng đã đồng ý.
Với đề xuất tăng giá bán lẻ điện bình quân mà cơ quan này đã trình lên trước đó.
Theo đó, giá bán lẻ điện bình quân được điều chỉnh với mức giá mới là 1.720,65 đồng một kW.
Chưa bao gồm thuế giá trị gia tăng, tăng 6,08% so với giá bán điện bình quân hiện hành.
Quản lý dịch vụ văn hóa, đụng đâu cũng khó.
Là nhan đề bài viết được đăng trên báo Hà Nội Mới số ra hôm nay.
Giấy phép kinh doanh không quy định thời hạn.
Nội dung tại nhiều văn bản pháp luật còn chồng chéo.
Thiếu hướng dẫn cụ thể, thiếu chế tài xử lý.
Khiến công tác quản lý dịch vụ văn hóa, vũ trường karaoke.
Thời gian qua còn lúng túng, vướng mắc, đụng đâu cũng khó.
Nếu không có giải pháp sớm tháo gỡ, công tác này còn gặp nhiều khó khăn.
Khi chỉ ít ngày nữa thông tư 47 TT BCA của Bộ Công an.
Quy định các điều kiện về bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy.
Trong kinh doanh dịch vụ văn hóa, vũ trường, karaoke chính thức có hiệu lực.
Từ ngày 4 tháng 12 năm 2000.
những thông tin vừa xảy ra
Rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình nhân dân.